Xe buýt hai tầng mui trần phục vụ du lịch tại Hà Nội đã chính thức đi vào hoạt động.
Mỗi ngày tuyến buýt sẽ đi qua 25 con phố có những điểm tham quan nổi tiếng của thủ đô.
Tuyến buýt hai tầng đầu tiên có lộ trình đi qua 25 tuyến phố với 13 điểm dừng.
Người dân sẽ được tham quan 30 điểm du lịch tại Hà Nội.
Cứ 30 phút lại có một buýt mui trần đến đón khách.
Xe buýt này có sức chứa 80 khách, gồm hai tầng, sử dụng công nghệ dẫn đường định vị toàn cầu GPS.
Xe đạt tiêu chuẩn khí thải Euro 4 thân thiện môi trường, sàn phẳng thấp.
Tạo thuận lợi cho người già, trẻ em hay xe lăn của người khuyết tật lên xuống xe.
Trong ngày khai trương, tuyến buýt 01 Hà Nội City Tour thu hút rất nhiều sự quan tâm của người dân và khách du lịch. Rất là khác ạ, tại vì đặc biệt là cái tai nghe này mình có thể nghe khoảng 8 ngôn ngữ ấy, mà tai nghe chất lượng rất là tốt, mà mình thấy là hình như nó có cảm biến theo cái hành trình của mình đi á. Nên là cái thuyết minh về chuyến đi này thì không phải là nó cứ nói mà nó tùy theo những cái địa điểm mà mình đến, cho nên mình thấy.
Việc đưa tuyến buýt City Tour Thăng Long Hà Nội kỳ vọng sẽ góp phần thúc đẩy phát triển du lịch trong các đô thị.
Đáp ứng mục tiêu đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.